Hôm nay mùng 5 tháng 10, FTA giữa Liên minh Kinh tế Á Âu và Việt Nam đã chính thức có hiệu lực.
Nhân sự kiện này, sáng nay tại Hà Nội, Đại sứ quán Liên bang Nga đã tổ chức họp báo chung.
Của các đại sứ đặc mệnh toàn quyền các nước thành viên Liên minh Kinh tế Á Âu xoay quanh hiệu lực của FTA.
Tại cuộc họp báo sáng nay, các đại sứ đề ra mục tiêu gia tăng khối lượng thương mại.
Tạo điều kiện thuận lợi cho đầu tư công nghệ, sử dụng nguồn nhân lực có chuyên môn.
Ngay sau khi hiệp định có hiệu lực sẽ tự do hóa thuế suất thương mại hàng hóa.
Giữa các quốc gia thành viên của Liên minh Kinh tế Á Âu và Việt Nam.
Trên cơ sở tương hỗ sẽ giảm hoặc đưa về 0%, gần như 90% mức thuế suất hải quan nhập khẩu.
Trong đó có 59% được giảm thuế ngay sau khi hiệp định bắt đầu có hiệu lực.
Và 30% được giảm thuế trong giai đoạn chuyển tiếp đối với khoảng 10.000 hàng hóa.
với hiệp định này việt nam sẽ có quyền tự do hóa thương mại hàng hóa
Quyền tiếp cận có tính ưu đãi với một thị trường chung rộng lớn và đầy triển vọng.
Với GDP tổng cộng là 2,2 ngàn tỷ đô la và 183 triệu người tiêu dùng.
Ngược lại, các sản phẩm của nhóm G5 Á Âu có thể thâm nhập vào thị trường 90 triệu dân của Việt Nam.
Như vậy, không chỉ những ngành hàng xuất khẩu là thế mạnh của Việt Nam có cơ hội vào thị trường nhóm G5 Á Âu.
Mà việc mở cửa cho ngành dịch vụ và đầu tư cũng đang tạo ra cơ hội lớn cho hợp tác giữa Việt Nam.
Và các nước thành viên Liên minh Kinh tế.
Á Âu, bao gồm Nga, Belarus, Kazakhstan, Armenia và Kyrgyzstan.
Đồng thời cũng là cơ hội để nhóm này tiếp cận thị trường các nước trong khối ASEAN.
Tuy nhiên, để tận dụng cơ hội từ hiệp định và đạt mục tiêu quan hệ thương mại.
Trong thời gian tới, cần phải có biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp về vận tải và hải quan.
Và có những chính sách thật cụ thể để mang lại hiệu quả thực sự.